Một tàu chở 200.000 tấn dầu thô đã bốc cháy ở vị trí cách bờ biển phía đông Sri Lanka.
Km khiến cho một người bị thương. Vào thời điểm xảy ra vụ việc, trên tàu có 23 người.
Lực lượng hải quân và không quân Sri Lanka đang nỗ lực cứu hộ cứu nạn cho tàu MT New Diamond.
Lửa bùng phát tại khoang động cơ của tàu khi con tàu này đang chở dầu thô từ Coet đến cảng Paradip.
Tại Ấn Độ. Các thủy thủ trên tàu đã nỗ lực dập lửa, vụ cháy chỉ gây hư hại đến khoang động cơ.
Và một số khoang lân cận, may mắn không gây thiệt hại cho khoang chở hàng.
Đến chiều qua, Hải quân Sri Lanka đã giải cứu đa số các thủy thủ trên tàu.
Một thủy thủ bị thương đã được đưa vào bờ, lực lượng chức năng đang tìm kiếm một thủy thủ mất tích.
Giới chức Sri Lanka cảnh báo hàng hóa cũng như dầu diesel trên tàu có thể rò rỉ.
Gây thảm họa môi trường, đồng thời cho biết các cơ quan chức năng của nước này đang sẵn sàng trước nguy cơ tràn dầu.